Lễ khánh thành Đại học Anh Quốc Việt Nam cơ sở Ecopark vừa diễn ra vào sáng nay 15 tháng 9 tại tỉnh Hưng Yên.
Đây là trường đại học đầu tiên của Anh Quốc mở tại Việt Nam.
Trường Đại học Anh Quốc Việt Nam không chỉ đơn thuần là một biểu tượng mà còn là một bước đi thiết thực.
Nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của mỗi nước.
Với tổng vốn đầu tư 70 triệu đô la Mỹ, khuôn viên trường đặt tiêu chuẩn Anh với sức chứa 7.000 sinh viên.
Trường Đại học Anh Quốc Việt Nam được kỳ vọng trở thành mô hình thành công của hợp tác Anh Việt trong lĩnh vực giáo dục đại học.

Trường đại học quốc tế đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam, cấp bằng trực tiếp từ hai trường đại học danh tiếng của Anh Quốc, University of London và Staffordshire University.
Trường Đại học Anh Quốc Việt Nam sẽ mang lại trải nghiệm học tập chuẩn quốc tế cho sinh viên Việt Nam ngay tại quê hương mình.
Giáo dục là một lĩnh vực hợp tác mang tính toàn cầu.
Điều mà tất cả các sinh viên cần được trang bị đó là những kiến thức về văn hóa và kỹ năng cần thiết để đáp ứng được nhu cầu của thời đại công nghệ số 4.0.
Chúng tôi cũng mong muốn thực hiện các chương trình trao đổi giảng viên và sinh viên từ Anh Quốc sang Việt Nam và ngược lại.
Đào tạo lấy sinh viên làm trọng tâm, trang bị cho sinh viên tất cả các kỹ năng thiết yếu.
Cho thị trường lao động là mô hình đào tạo của Đại học Anh Quốc Việt Nam.
Với tổng diện tích lên tới 6,5 hectare cùng cơ sở vật chất hiện đại, tích hợp giảng đường và không gian nghiên cứu.
Khuôn viên mới này hứa hẹn sẽ cung cấp những trải nghiệm học tập và phát triển toàn diện nhất cho sinh viên.